Những ngày vừa qua, Bệnh viện Chợ Rẫy thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận nhiều bệnh nhân có các biểu hiện bệnh giống nhau.
Đó là hoại tử xương vùng đầu mặt, trong đó có 2 ca tử vong.
Khai thác bệnh sử cho thấy các bệnh nhân này đều từng mắc Covid-19 và có các bệnh nền.
2 tháng gần đây, Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận 11 ca bệnh có những biểu hiện gần giống nhau.
Đều đau đầu, nghẹt mũi, sưng mắt.
Khi đi khám, thông qua chụp CT scan, MRI, bác sĩ phát hiện có phần hoại tử ở vùng xương sọ hàm mặt.
Trước loạt ca bệnh bất thường này, Bệnh viện Chợ Rẫy đã phối hợp liên khoa tai mũi họng thần kinh bệnh nhiệt đới hồi sức vào cuộc cùng hội chẩn điều trị.
Cái tình trạng viêm nhiễm nó ở dưới sàn sọ, sau đó nó cứ lan rộng dần, lan rộng lên. Thế và khi mở bỏ cái xương sọ bên dưới đó rất nhiều mủ, và cái mủ đó nó sẽ làm thủng cái màng não, sau đó nó ăn vào vi trùng, nấm nó sẽ ăn vào trong não và nó thành những cái ổ từ nhỏ, sau đó cứ lớn dần lớn dần lên. Qua khai thác bệnh sử, 11 trường hợp mắc các biểu hiện này đều từng bị Covid-19 trước đó.
Dù chưa thể khẳng định có liên quan đến virus SARS-CoV-2 hay không.
Tuy nhiên, các nghiên cứu tại các quốc gia Ấn Độ, châu Âu, châu Mỹ ghi nhận các bệnh nhân hoại tử xương.
Nhiễm nấm trên các trường hợp bệnh nhân có từng mắc Covid 19 và có bệnh nền.
Trở về sau, từ những đợt đầu tiên đó, thì trên thế giới người ta ghi nhận giống như thầy Trường nói là bắt đầu cái tỷ lệ cái bệnh này nó tăng lên. Chính vì vậy cho nên người ta mới nghĩ rằng nó có mối liên hệ hay không.
Cái điều này nó cũng phù hợp là tại vì cái cơ thể của cái người mà sau bị nhiễm Covid.
Người ta vẫn bị rối loạn miễn dịch kéo dài, chồng trên những cái người mà đã có cái bệnh lý nền trước đó.
Dẫn tới cái khả năng mà nhiễm nấm và cái nấm đó nó phát triển trong cơ thể nó còn nhiều hơn.
Các tạp chí nước ngoài, các bài báo nước ngoài, các tạp chí uy tín là họ luôn luôn cập nhật.
Họ đưa ra những cái mới nhất có liên quan Covid.
Họ cũng nói đến cái nhanh như thế này, mở ra xem thì hình ảnh họ giống y chang của mình.
Hồi nào giờ mổ viêm xoang thôi, nhưng mà bây giờ đó là phải chú ý kỹ hơn nữa.
Anh phải xem cả xương, anh cả xem cả các xương này, xương kia, xương nọ.
Cái đó không phải là một cái thói quen hàng ngày của chúng tôi.
Thế thì như thế là khi mà xảy ra hàng loạt như vậy thì chúng tôi cũng xem lại thì đúng thật, có vấn đề thật.
Để bảo vệ sức khỏe, các bác sĩ khuyến cáo bệnh nhân sau khi mắc Covid-19 từ 6 đến 8 tháng.
Nếu có biểu hiện có nhức đầu kéo dài.
Viêm xoang, sưng vùng mặt, sọ hàm, cần chụp CT scan để tìm hiểu rõ nguyên nhân.
Tuy nhiên, các cơ sở y tế không nên chỉ định các kỹ thuật trên nếu không cần thiết.